Nhưng khi đi được một đoạn, lợi dụng lúc đêm khuya đường vắng, bọn chúng đã thực hiện hành vi táo tợn. Rồi sau mới kêu là.